Tại buổi làm việc, ông Long thừa nhận nội dung phát ngôn như trên là sai, đồng thời bản thân ông Long ý thức được hành vi vi phạm nên đã gửi lời xin lỗi đến các cơ quan báo chí.
Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bình Dương xác định, phát ngôn của ông Long là cung cấp thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, được quy định tại điểm A khoản 1, điều 101, Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.